Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tình hình chung trên cả nước ta hiện nay là tình trạng khô ráo và nắng nóng trên diện rộng.
Cụ thể, do vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên tại Bắc Bộ chỉ có mưa rông nhẹ vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất giao động từ 23 đến 37 độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Lui xuống Trung Bộ, từ trưa chiều nay, các tỉnh từ Thanh Hóa đến tận Phú Yên.
Sẽ xuất hiện nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận phổ biến ngày nắng nhiều.
Mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ vào thời điểm chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa và nắng nóng.
Đặc biệt là nắng nóng ở Nam Bộ sẽ còn tiếp tục duy trì.
Và có khả năng sẽ mở rộng sang khu vực Tây Nam Bộ.
Chính vì vậy, nhiệt độ cao nhất ban ngày tại khu vực Nam Bộ.
Sẽ phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Trời nắng nóng, độ ẩm tương đối thấp từ 45 đến 50%.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn rất cao.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp
Nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Tại quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Nam Đông Nam cấp 3, cấp 4 với nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
ngày nắng nóng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 35 độ.